Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Liếp Văn Toàn sinh năm 2000 trú tại thị trấn Bến Cầu, huyện Bến Cầu của tỉnh Tây Ninh đã bị công an huyện Bến Cầu tạm giữ để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an thì Toàn khai nhận khoảng 14 h 30 phút ngày 2 tháng 11 năm 2000.
Do không có tiền tiêu xài nên điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 70H8 6213 đi dọc theo các tuyến đường ở thị trấn Bến Cầu.
Rồi cướp giật túi sách của hai người phụ nữ đi đường, lấy được 930.000 đồng, một số trang sức kim loại màu vàng, hai điện thoại di động và một thẻ ATM.
Sau đó thì mang đến tiệm vàng để bán số trang sức trên nhưng bị trả lại do làm bằng vàng giả.
Được sự vận động của gia đình cùng với sự truy tìm giáo diết của lực lượng công an, biết không thể trốn thoát nên đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Toàn đến công an Bến Cầu đầu thú và giao nộp toàn bộ tài sản cướp giật được.